Đây là 10 hiện vật có niên đại từ hậu kỳ đá mới tới thế kỷ 17 18.
Được Đại sứ quán Hoa Kỳ trao tặng lại cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam vào trung tuần tháng 11 vừa qua.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tiếp nhận một bộ sưu tập cổ vật là tang vật của một vụ án buôn bán đồ cổ mang quy mô quốc tế.
Còn đây là mũ quan đại thần Triều Nguyễn và áo cung tần Nhật Bình do một doanh nghiệp hiến tặng tỉnh Thừa Thiên Huế sau khi đấu giá thành công trong một phiên đấu giá ở Tây Ban Nha hồi tháng 10 năm 2021. Và một trong những sự kiện về di sản được cộng đồng cũng như người dân quan tâm, chú ý những ngày qua chính là chiếc ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo trở về cố hương. Theo các chuyên gia, nếu
sau khi đấu giá thành công trong một phiên đấu giá ở tây ban nha hồi tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Nam lại không hề dễ dàng. Khó khăn đầu tiên phải kể đến là từ hệ thống pháp luật nhà nước. Luật di sản văn hóa được ra đời, tạo hành lang pháp lý cho hoạt động bảo tồn và phát huy di sản.
Tuy nhiên lại chưa có một điều luật hoặc một văn bản dưới luật nào quy định và hướng dẫn cụ thể việc đưa cổ vật, di sản văn hóa vật thể của Việt Nam trở về nước.
Chính vì vậy, với các cá nhân, đơn vị tư nhân để đưa cổ vật hồi hương, họ thường phải đối diện với nhiều thủ tục hành chính.
Nhiều khi là sự quản lý trồng chéo của các ngành hải quan, thuế, quản lý văn hóa.
Mang cổ vật về, những cái chính sách công khai để cho khuyến khích người ta về như các nước người ta đã làm thì ta chưa có.
Chúng ta cần phải có những chính sách để khuyến khích cái xã hội hóa trong cái việc đấu giá và đưa cổ vật quay trở lại Việt Nam.
Trước đây Thừa Thiên Huế đã tiên phong trong cái việc đấu giá thành công cái xe kéo, đó là sự kết hợp giữa sử dụng nguồn ngân sách và cái vận động xã hội hóa cho cái việc đấu giá này.
Từ cái việc đấu giá thành công của Huế khi chúng tôi đưa cổ vật về.
Thì chúng tôi đã thành công trong một cái việc nữa, đó là loại trừ được cái chính sách đóng thuế khi mà chúng ta đưa cổ vật về Việt Nam.
Thì đây chính là cái tiên phong và cái đóng góp của Thừa Thiên Huế.
Để cổ vật ngày càng được hồi hương nhiều hơn, cần có chiến lược về giáo dục, về nhận thức, về con người và tài chính.
Bởi cổ vật của mỗi quốc gia chỉ khi được trở về nơi nó sinh ra thì mới có điều kiện để tỏa sáng.
Thưa quý vị và các bạn, di sản văn hóa vừa là tài sản, vừa là tài nguyên và nguồn lực.
Để khai thác và phát triển kinh tế xã hội du lịch, trong đó di vật cổ vật là một bộ phận của di sản văn hóa nói chung.
Do các yếu tố khách quan, nhiều cổ vật quý hiếm của Việt Nam đã thất thoát lưu lạc ra nước ngoài.
Thời gian gần đây, tuy số lượng cổ vật về nước gia tăng nhưng thủ tục hồi hương cổ vật gặp rất nhiều rào cản.
Về hành lang pháp lý, cơ chế cũng như tài chính.
Để không lỡ nhịp hồi hương di sản, cần xây dựng chiến lược bài bản có tầm nhìn.
Cùng những chính sách linh hoạt, thông thoáng, tạo điều kiện huy động mọi nguồn lực chung tay tìm kiếm quy tụ di sản.
Để hiểu rõ hơn về nội dung này, trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời, xin được giới thiệu.
Bà Nguyễn Thị Thu Hoan, Phó Giám đốc Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam.
Vị khách mời thứ hai là ông Nguyễn Hải Ninh, trưởng phòng quản lý bảo tàng và di sản tư liệu.
Cục Di sản Văn hóa thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
trước tiên thì cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi
Vừa qua thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho những ý kiến về luật di sản văn hóa.
Cụ thể là những cái hành lang pháp lý để đưa được cổ vật hồi hương.
Năm 2023 chúng ta rất vui mừng đón nhận một cái di sản văn hóa.
Đấy là ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo từ Pháp hồi hương về Việt Nam.
Qua cái sự kiện như vậy thì chúng ta đã có những cái kinh nghiệm như thế nào trong thực tế?
Để chúng ta có thể đưa vào cái luật di sản sửa đổi lần này.
Việc hồi hương ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo về Việt Nam.
Thành quả rất là nỗ lực của rất nhiều bộ ban ngành của Việt Nam.
Không chỉ riêng của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Ngay từ khi mà đã nhận biết được rằng là có cái thông tin hãng đấu giá Millon của Pháp.
Bán đấu giá cái ấn vàng thì ngay lập tức Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Đã phối hợp với cả các bộ ngành liên quan có ý kiến.
Và phối hợp với văn phòng UNESCO, ICOM.
Rồi là rất nhiều các cơ quan tổ chức khác liên quan đến Công ước 197.
Để có ý kiến với hãng Milong dừng cái cuộc đấu giá đó.
Và sau nhiều lần đàm phán thì cái cuộc đấu giá được thành công.
Cái cuộc đấu giá đã được dừng thành công.
Và Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã thành lập đoàn công tác liên ngành.
Sang để đàm phán trao đổi với cả hãng đóng gói Lông.
Trong cái việc là được có ý kiến được.
Trong chuyển nhượng trực tiếp cái ấn vàng đó về Việt Nam.
Và cái kinh nghiệm từ cái cuộc đấu giá này.
Quan trọng nhất là phải có các cái thông tin để nhận diện được.
Các giá trị di sản văn hóa của Việt Nam.
Đặc biệt là các cái di sản văn hóa có giá trị.
Đối với lịch sử đất nước như là ấn vàng Hoàng đế Chí Bảo.
Để đảm bảo rằng là chúng ta có cái hành động phản ứng nhanh, kịp thời.
Và đúng với những cái quy định mà Việt Nam và cái nước cổ vật đang hiện hữu.
Cùng có một sự tương đồng với nhau để hồi hương được cổ vật rất là nhanh.
Đồng thời với cái việc đó thì về phía nội luật ấy.
Thì chúng ta cần phải có những cái quy định rõ ràng, minh bạch.
Và thuận lợi hơn cho các cơ quan nhà nước.
Trong việc ứng xử với cái việc hồi hương cổ vật.
Có thể là sẽ là do cái nguồn lực tài chính của nhà nước.
Hoặc là do các cái nguồn lực xã hội hóa để có thể thực hiện nhanh.
cái việc đó nhanh nhất có thể
Chúng tôi cũng được biết Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Đón nhận rất nhiều những cái cổ vật được trao tặng từ nước ngoài.
Theo bà, chúng ta cần phải đưa vào cái luật di sản sửa đổi lần này.
Những cái thông tư hoặc là những cái luật cụ thể như thế nào?
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia thì cũng là cái bảo tàng đầu ngành, bảo tàng lớn.
Và trước mỗi một cái cuộc được hồi hương cổ vật.
Thì Bảo tàng Lịch sử Quốc gia cũng luôn nhận được những cái văn bản thông tin.
Từ Cục Di sản Văn hóa.
Trước hết là bảo tàng phải có cái trách nhiệm để thẩm định sơ bộ.
Qua hình ảnh, cái tính nguyên gốc cũng như là những cái tính xác thực.
Và cái tài liệu hiện vật hay cổ vật mà chúng ta cần phải sưu tầm hồi hương.
Sau đó là các cái đề xuất để chúng ta tiến hành hồi hương và các cái thủ tục tiếp theo.
Thế thì đối với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia thì trong cái quá trình vừa qua.
Thì bảo tàng cũng đã được nhận được 3 đợt về hồi hương cổ vật.
Bản thân trong sưu tầm thì hồi hương cổ vật là một phương thức.
Nhưng bản thân trong hồi hương cổ vật cũng có rất nhiều cách thức khác nhau.
Mà Bảo tàng Lịch sử Quốc gia thì đã thực hiện hồi hương cổ vật.
Nó qua cái con đường ngoại giao là chủ yếu.
Có thể là do đại sứ có thể là chuyển về và giao tặng cho bảo tàng.
Cái hình thức thứ hai là qua Bộ Ngoại giao.
Cũng có thể chuyển hiện vật trở về và cũng làm các cái thủ tục.
Thẩm định rồi xác minh rồi lập hồ sơ.
Và sau đó là tổ chức các cái lễ trao tặng.
Và cái hình thức thứ ba là bảo tàng cũng đã tiếp nhận.
Đặc biệt là từ phía Hoa Kỳ.
Và cái việc đó thì Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã phối hợp.
Rất là chặt chẽ với Cục Di sản để tiến hành cái công việc này.
Và bản thân ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo.
thì bảo tàng lịch sử quốc gia cũng đã phối hợp rất chặt chẽ ngay
Công việc đầu tiên là cái việc mà thẩm định xác định giá trị.
Phối hợp cùng tham gia cái việc xây dựng phương án hay kế hoạch.
Rất nhiều các cái hình thức khác nhau.
Và sắp tới thì cũng như anh Ninh cũng vừa trao đổi.
Thì có nghĩa là chúng ta vẫn còn tiếp tục.
Các cái đợt tiếp theo để chúng ta nhận hồi hương.
Nhưng quả thực là trong quá trình triển khai thực hiện.
Nó gặp rất nhiều khó khăn.
và chúng tôi là những người làm trực tiếp
Thì nó có cái mấy vấn đề đặt ra.
Cái thứ nhất là các cái thủ tục hành lang pháp lý.
Như anh Ninh cũng đã chia sẻ.
Thì cái đó là cái mà rất là cơ bản.
Tôi nói là một cái ví dụ rất là cụ thể là.
Kể cả ngay cái việc mà chúng ta được nhận.
Các huy động các nguồn lực của xã hội.
Khi mà chúng ta đang khó khăn về mặt ngân sách.
Thì cái thủ tục cho cái việc nhận tài trợ.
Để triển khai cái công việc này cũng không đơn giản chút nào.
Hai nữa rồi đến chúng ta chuyển về trong nước.
Thì những cái thủ tục để chúng ta nhập khẩu hàng hóa.
Hay là những cái thuế, cái việc mà đóng thuế ra làm sao.
Thì hiện nay cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Đấy như cái trường hợp ở Huế.
Hay là Bảo tàng Lịch sử Quốc gia cũng vậy.
Những cái đó là cái mà chúng ta chưa có những cái quy định.
Trước hết là quy định ở trong luật di sản văn hóa.
Cho việc hồi hương nói chung.
Hai nữa là sau khi luật di sản văn hóa sắp tới được ban hành.
Thì chúng ta cũng phải cần cái đồng bộ.
Trong cái việc các cái quy định giữa các bộ ban ngành.
Và những cái cơ quan và những cái thủ tục liên quan.
Đặc biệt là khi chúng ta nhập khẩu cổ vật thì liên quan.
Cái việc mà nhập khẩu cho cổ vật nó rất là quan trọng.
Để chúng ta có thể triển khai.
Rồi ngay cái việc mà chúng ta huy động nguồn lực.
Nếu mà các cái thủ tục nó còn khó khăn như vậy.
Thì cái việc kêu gọi tài trợ huy động nó cũng rất là khó khăn.
Tại vì sẽ không những là không hiệu quả.
Mà còn gây phiền hà cho những người làm cái công tác tài trợ cho chúng ta.
Và chúng ta không chủ động được.
Tại vì chúng ta đi tham gia vào cái thị trường đấu giá thì cái việc cái tính nhanh khẩn cấp là rất là quan trọng mà trong các cái thủ tục hành chính của chúng ta.
Nếu không có những cái cơ chế.
Ngay cái việc sưu tầm cổ vật bình thường trong nước chúng ta cũng khó.
Chứ chưa nói đến việc chúng ta hồi hương cổ vật.
Trong trường hợp Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam.
Mà muốn tham gia đấu giá cổ vật để đưa về bảo tàng.
Thì bảo tàng đang gặp những cái khó khăn như thế nào trong cái việc này?
Cái việc khó khăn là chúng ta, cái tính chủ động của chúng ta.
Trong về cả kinh phí và thời gian.
Cái quy trình để chúng ta tham gia.
Đầu tiên là chúng ta khó khăn trong cái việc chúng ta tiếp nhận.
Những cái thông tin từ cái sàn đấu giá.
Thời gian người ta tính hàng ngày hoặc là chỉ tối đa một tháng.
Thì chúng ta các cái quy trình của chúng ta để thẩm định.
Và xác định những cái cổ vật mà chúng ta cần phải hồi hương.
Và những cái thông tin liên quan những cổ vật chúng ta được ưu tiên.
Chẳng hạn thì những cái thông tin đó chúng ta cũng phải có cái chủ động.
Thì mới có thể nhanh được.
Hai nữa, các cái quy trình của chúng ta trong việc thẩm định.
Và lựa chọn những cái nhóm như vậy.
Thì vừa rồi phê duyệt để chúng ta có thể đảm bảo được.
Đúng quy định trong nước.
Mà vừa đảm bảo cái thời gian cũng như quy định của quốc tế.
Thì những cái đó chúng ta cũng đang gặp khó khăn.
trong cái việc chúng ta thực hiện được các nỗ lực nhanh chóng
Nếu không có một cơ chế đặc thù.
Thứ ba nữa là cái quỹ.
Tôi nghĩ là một cái quỹ như là rất nhiều các cái thành viên.
Hoặc là những cái trao đổi cũng đã nói.
Cái việc mà trong Huế đề xuất.
Trong cái việc là lập cái quỹ hay Bộ Văn hóa.
Cũng có những cái quỹ chẳng hạn.
Để chúng ta có thể thực hiện cái việc hồi hương cổ vật.
Làm sao nhanh nhất vừa về cơ chế vừa về tài chính.
Chúng ta phải chủ động.
Và giao cho một cơ quan có năng lực về chuyên môn.
Đủ các điều kiện.
có thể bảo tàng lịch sử quốc gia
Có thể những đơn vị khác hoặc tỉnh khác.
Cũng có thể thực hiện cái việc này.
Thì nó mới chủ động được.
Mới kịp được việc mà chúng ta đi tham gia đấu giá.
Hồi hương ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo.
Là một cái trường hợp khá đặc biệt.
Do cái thời gian gấp.
Và cái sự nỗ lực.
Phải nói là của rất nhiều bộ ban ngành.
Và rất nhiều các cấp lãnh đạo.
Đã kêu gọi cái xã hội hóa.
Còn đối với việc là bảo tàng lịch sử quốc gia.
Có thể tham gia đấu giá ngay tại thời điểm đó.
Thì có thể nói rằng là không khả thi.
Các cái quy định liên quan đến tài chính.
Cần phải chi trả cho việc hồi hương.
Thì là rất là khó rồi.
Hàng năm chúng ta phải có cái đăng ký từ trước.
Và đã được phê duyệt ngay lập tức trong thời gian.
Trong vòng khoảng 2 tuần.
Mà phải chi ra một khoản tiền lớn như thế.
Để đàm phán đưa về là khó khả thi.
Và cũng may mắn rằng là để đảm bảo.
Rằng là cái ấn vàng nó về Việt Nam.
Và luôn ở Việt Nam.
Và chỉ được bán cho.
Chỉ được chuyển nhượng cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia ấy.
Thì lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Cũng đã đồng ý cho Cục Di sản Văn hóa.
Ký một cái biên bản ghi nhớ thỏa thuận.
Với cá nhân mà đã đứng ra mua.
Rằng là ấn vàng Hoàng đế Chí Bảo.
Sau khi trở về Việt Nam.
Sẽ không được bán lại cho bất kỳ ai.
mà chỉ được chuyển nhượng cho bảo tàng lịch sử
Thông qua Cục Di sản Văn hóa.
Khi cục Xuất nhập khẩu đã tìm được nguồn kinh phí.
Có thể là do xã hội hóa.
Để hiến tặng cho bảo tàng mà thôi.
Rõ ràng là cái con đường hồi hương cổ vật của chúng ta.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Rất nhiều những khoảng trống về pháp luật.
Mà chúng ta không có.
Để có thể nhanh chóng đưa cái cổ vật về nước.
Thì theo ông Ninh.
Bên Cục Di sản Văn hóa đã có những kế hoạch.
có những dự án đưa vào luật chỉ sản
Đưa vào luật di sản sửa đổi lần này như thế nào?
Cục Di sản Văn hóa là đơn vị chủ trì.
Xây dựng dự thảo luật di sản văn hóa sửa đổi.
Để trình Quốc hội.
Thì trong cái dự thảo luật mới này.
Cũng đã bổ sung một số những quy định.
Ví dụ như nó có hẳn một cái điều cụ thể.
Cho cái việc là hồi hương cổ vật.
có nguồn gốc của Việt Nam từ nước ngoài.
Về nước và trong đó có khuyến khích.
Các cái cộng đồng người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài.
Trong cái việc là hỗ trợ sớm nhận diện.
Các cái di sản văn hóa có nguồn gốc của Việt Nam.
Ở nước ngoài.
Không chỉ trong các cuộc đấu giá.
Có thể trong các bảo tàng.
Cho các sưu tập tư nhân.
Để đảm bảo rằng là.
Cái việc chúng ta có kịp thời đàm phán.
Đưa về, mua về, chuyển nhượng.
Hoặc là đấu giá.
Đưa cổ vật về Việt Nam.
Đồng thời với cái việc đó.
Thì là trong cái điều khoản này.
Trong cái điều này cũng đã quy định.
Trong cái việc là quy định ra.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Xây dựng những cái danh mục.
Những cái di vật cổ vật.
Có giá trị của Việt Nam.
Đang lưu lạc ở nước ngoài.
Để từng bước xây dựng.
Các cái kế hoạch hồi hương.
Hoặc là đưa những cái cổ vật này.
Về Việt Nam.
Đồng thời với đó là cũng phân quyền.
cho các quý bán nhân dân
Các tỉnh thành phố.
Trong công việc là những cái nơi.
Trực tiếp quản lý di sản văn hóa.
Thì họ cũng có sớm nhận biết.
là những cái di vật cổ vật
Đã bị đánh cắp.
Đào bới trái phép.
Và đưa ra khỏi địa bàn bất hợp pháp.
Để từ đó có ý kiến nhận diện.
Và phối hợp với Bộ Văn hóa.
Thể thao du lịch.
Trong việc kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép và lập kế hoạch.
Xây dựng quê hương.
Những cái cổ vật này về Việt Nam.
Đồng thời trong luật di sản văn hóa.
Cũng có quy định.
Những cái điều khoản.
Về nguồn lực.
thì trong nguồn lực đấy
Cũng có những nguồn lực.
Được ưu tiên.
trong việc hồi hương cổ vật
Rồi là khuyến khích.
Các cái hoạt động xã hội hóa.
Trong cái việc hồi hương cổ vật.
Một quy định khác nữa là.
Trong luật di sản văn hóa.
Cũng đã sớm.
Để đưa những cái quyết định.
của công ước unesco một nghìn chín trăm bảy mươi
về chống buôn bán trái phép
Tài sản văn hóa.
Vào trong dự thảo luật.
Và các cái văn bản quy phạm.
Hướng dẫn thi hành luật.
Để đảm bảo rằng là.
Cái việc thực thi.
Việc chống buôn bán trái phép.
Cổ vật ra nước ngoài.
Hoặc là đưa cái cổ vật đó.
Về Việt Nam.
Thuận lợi hơn.
Để thực sự đưa được.
Di vật cổ vật của Việt Nam.
Từ nước ngoài về nước ấy.
Thì nó còn có nhiều.
Sự đồng bộ.
Giữa các cái.
Luật quy định khác.
Ví dụ như là.
Chị Hoan cũng vừa đề cập đến là.
Luật về hải quan.
Quy định về việc đóng gói.
Rất là nghiêm ngặt.
Tuân thủ các quy định.
Chuyên ngành rất là chuyên nghiệp.
Thì về đây mình lại phải gỡ.
Ở tại hải quan chẳng hạn.
Thì đấy là một cái quy định.
Rất là khó.
Có thể thực hiện được.
Thứ hai là.
Theo quy định hiện hành.
Thì thuế nhập khẩu.
Đối với di vật cổ vật.
Có nguồn gốc từ Việt Nam.
Của nước ngoài về nước.
Thì là bằng không.
Thì lại là người.
hiện nay cũng đang có
Những cái vướng mắc như vậy.
Ngay sau khi luật.
Di sản văn hóa ra đời.
Thì các văn bản.
Hướng dẫn thi hành luật.
Sẽ có những cái quy định.
Cụ thể hơn.
Thuận tiện hơn.
Trong cái việc.
Rõ ràng hơn.
Trong cái việc.
Từ nước ngoài.
Hoặc là đấu giá.
Từ nước ngoài.
Cũng sẽ có.
Những cái kiến nghị.
Để đồng bộ hóa.
Các cái luật khác.
Liên quan như là.
Luật hải quan.
Vào luật thuế.
Trong cái việc để thuận tiện hơn cho cái việc.
Hồi hương cổ vật.
Cũng biết vừa qua.
Thì ủy ban.
Thường vụ Quốc hội.
Đã cho những ý kiến.
Về luật di sản văn hóa.
Chúng ta ghi nhận.
Rất nhiều những ý kiến.
Của đại biểu Quốc hội.
Chúng ta xây dựng.
Một cái luật di sản.
Và cụ thể là.
Những cái hành lang pháp lý.
Được cổ vật hồi hương.
Chúng ta cần có.
Những cái luật cụ thể.
Nó như thế nào?
Để khi đưa vào sử dụng.
Thì những cái vướng mắc.
Của chúng ta.
Được dần dần tháo gỡ.
Với những cái kinh nghiệm.
mà chúng tôi làm
Các cái thủ tục để hồi hương cổ vật mà chúng tôi đã tiến hành, tôi cũng chưa kể đến những cái hình thức khác.
Mà chúng ta có thể là.
Chưa lường trước.
Hoặc nó sẽ phát sinh.
Trong tương lai.
Thế thì thực ra.
Cái khó khăn nhất.
Chúng ta hồi hương.
Cổ vật ở đây.
đặc biệt là cái hình thức
Mà được trao trả.
Và trao tặng.
Thì rõ ràng là.
không xác định
Về giá trị kinh tế.
Vậy khi mà chúng ta.
Vào cái việc đó.
Thế thì không xác định được.
Và như vậy.
Nó sẽ vướng mắc.
Về mặt thủ tục.
Để chúng ta triển khai.
Thế thì khi mà.
Chúng ta đồng bộ.
Các cái quy định.
Về luật pháp.
Cũng như là.
Các thông tư hướng dẫn.
Thì chúng ta phải cái quy định ra nó phải là một cái là automatic, chứ không phải mỗi một lần bảo tàng hay là bên Bộ Văn hóa muốn miễn thuế theo đúng cái quy định danh mục.
Đi chăng nữa.
Thì lại phải một cái văn bản.
Gửi sang các cơ quan liên quan.
Để miễn thuế.
thì tôi nghĩ là
Nó sẽ rất là phiền hà.
Mà đây là một tài sản.
Chung của nhà nước.
Và cái tài sản đó.
Khi mà về tới Việt Nam.
Giống như các quốc gia khác.
Là đương nhiên.
Nó được về.
Và là bằng không.
Tôi nghĩ là.
Khi đồng bộ.
Nó phải đồng bộ được như vậy.
Thì mới thuận lợi được.
Thứ hai nữa là.
Cái việc xác định giá trị.
Kinh tế cho hiện vật ấy.
Ví dụ như qua đấu giá.
Thì có thể có.
Những cái giá trị kinh tế.
Cho cổ vật.
Nhưng xác định giá trị.
Cho hiện vật.
Bằng bao nhiêu đô chẳng hạn.
Thì nó chỉ để dành.
Cho chúng ta tính bảo hiểm.
Chứ chúng ta không tính.
Giá trị kinh tế cho cổ vật.
Thế thì vậy.
Chúng ta phải xác định.
Cái cổ vật này.
Cái loại hàng hóa đặc biệt.
Và tất nhiên trong danh mục.
Thì đã có là.
Chúng ta được phép nhập khẩu.
Và tính bằng không.
Tuy nhiên ở đây.
Nó chỉ vướng mắc.
Ở cái vấn đề thuế VAT.
Và cái tính giá trị.
Thuế VAT là rất khó.
Thế thì tôi nghĩ rằng là.
Các quy định cụ thể đấy.
Thì phải đưa cái mặt hàng đó.
Vào automatic nó bằng không.
Và như vậy là thông quan.
Một cách dễ dàng.
Theo tôi ở tầm.
Chiến lược dài hạn ấy.
Thì cái việc.
Nó đưa các cái.
Di vật cổ vật.
Có giá trị của Việt Nam.
Từ nước ngoài.
Thì cái việc đầu tiên.
Quan trọng và dài hạn nhất ý.
Là cần phải phối hợp.
Rất nhiều bộ ngành.
Các đại sứ quán.
Người Việt Nam.
Sinh sống ở nước ngoài.
Cùng phối hợp.
Chung tay trong việc là.
Xây dựng được một cái danh mục.
Những cái di vật cổ vật.
Có giá trị của Việt Nam.
Đang lưu lạc ở nước ngoài.
Ở các bảo tàng.
Của quốc tế.
Thậm chí trong các sưu tập tư nhân.
Khi chúng ta nhận diện ra được rồi.
Vì với các cái sự hỗ trợ.
của các chuyên gia
Trong bảo tàng lịch sử.
Hay các chuyên gia độc lập.
Họ sẽ.
Phân loại ra những cổ vật nào.
Có giá trị.
và những cái gì chúng ta chứng minh được
rằng là cổ vật này
có cổ vật này
Chúng ta có thể có.
Có những cái phương án cụ thể.
Cho từng cái bảo vật quốc gia.
Để đưa về.
Cái nào chúng ta sẽ.
Chúng ta sẽ đàm phán.
Để hồi hương.
Cái nào chúng ta sẽ đấu tranh pháp lý. Chúng ta phải lựa chọn. Khi chúng ta nhận diện được rồi, chúng ta sẽ có từng phương án.
Cho từng di vật cổ vật đấy.
Đồng thời với cái việc đó.
thì chúng ta vẫn phải hoàn thiện
Cái hệ thống pháp luật.
Liên quan đến cái việc hồi hương.
Ở là di sản văn hóa.
Đồng thời với cả.
Các cái liên quan đến luật.
Liên quan đến các cái luật thuế.
Các cái quy định vào.
Cả có đôi khi có cả là bảo hiểm nữa.
Có những cái quy định.
Liên quan đến công tác.
Phải tiếp tục rà soát.
Và để đảm bảo rằng.
Cái việc hồi hương.
Vừa thuận tiện nhất.
Nó đưa thẳng từ.
Sân bay về đến bảo tàng.
Bởi vì là.
Đặc điểm của tính chất.
của bảo vật quốc gia
Hoặc là của.
Di vật cổ vật ấy.
Thì đều phải được có.
Được nằm trong một cái sự bảo quản.
Là quy chuẩn.
Theo TCVN của Việt Nam.
Mình đã có một cái TCVN.
Liên quan đến kho bảo quản.
Hiện vật bảo tàng.
Thì những bảo vật.
Bảo vật quốc gia.
Rồi cổ vật.
Đều phải được nằm trong.
Kho bảo quản đó.
Thì cái việc của chúng ta.
Đưa hồi hương.
Mới có giá trị.
Khi chúng ta đưa.
Di vật cổ vật về.
Chúng ta ở để.
Ở sân bay nắng.
Khoảng một vài tháng.
Nó không còn.
Cái tính ổn định.
Thì toàn bộ nỗ lực.
Của rất nhiều người.
Vào rất nhiều tiền.
Nó sẽ không còn được hiệu quả.
Như mong muốn ban đầu.
Trong khoảng 20 năm trở lại đây.
Nước bạn Trung Quốc.
Là cái nước mà.
Thành công nhất.
Trong cái việc hồi hương cổ vật.
Họ đã đưa ra.
Những chiến lược.
Mà họ còn đưa ra.
Cả những cái con đường cụ thể.
Để mà hồi hương.
Chúng ta đã có.
Một cái kinh nghiệm.
Về ấn vàng Hoàng đế Chi Bà.
Chúng ta đã có.
Những cái đất nước.
Như là Nhật Bản.
Họ làm rất tốt.
Về những cái chiến lược.
Về hồi hương cổ vật.
Vậy thì chúng ta.
Học hỏi được gì?
Ở các nước bạn ạ.
Thì hiện nay.
Họ cũng đang sự.
Họ cũng có.
Những cái luật.
Tài sản văn hóa.
Của Trung Quốc.
Trong đó có những cái quy định.
Và hướng dẫn rất là cụ thể.
Trong việc hồi hương.
Với những cái số lượng.
Cổ vật lưu lạc.
ở nước ngoài của họ
Rất là lớn.
Thì hiện nay họ đang có.
Khoảng 1,6 triệu.
Cổ vật có giá trị.
Đang được lưu giữ.
Tại khoảng 40 bảo tàng.
Trên thế giới.
Cái số lượng cổ phần.
Của Trung Quốc.
Nằm của các sưu tập tư nhân.
Ngoài Trung Quốc.
Khoảng gấp 10 lần như vậy.
tuy nhiên rằng là trung quốc
Họ làm rất tốt.
Trong cái việc là.
Hồi hương cổ vật.
Đặc biệt là trong.
Việc xã hội hóa.
Họ có những cái.
chính sách trong việc
Tôn vinh rất là tốt.
Họ giảm cái thuế.
Hoặc là cho phép.
Được tính cái thuế.
Mà mua cổ vật về nước ấy.
Là cái chi phí sản xuất.
Của doanh nghiệp.
Đồng thời họ tôn vinh.
Những cái người đấy.
Rất là cao.
Đối với những người.
Mà hiến tặng.
Tiền để hồi hương cổ vật.
Chính vì như vậy.
Trong một khoảng thời gian dài.
Nó nảy sinh ra.
Một cái xu hướng.
Rằng là cổ vật của Trung Quốc.
Được đẩy giá lên rất cao.
Và không có một nhà.
Sưu tầm ngoài Trung Quốc nào.
Mua của Trung Quốc nữa.
Và do đó.
Cái việc chống.
Thất thoát cổ vật.
Ra khỏi Trung Quốc.
Bởi vì giá trị.
Của cổ vật ấy.
Mua bán ở trong nước.
Là giá trị cổ vật của họ.
Được mua bán ở nước ngoài.
Một số các quốc gia.
Thì cái việc hồi hương.
Cổ vật của họ.
Trong cái việc mà tham gia.
Đấu giá để đưa cổ vật về.
Thì họ quy định.
Rất là rõ ràng.
Những cái ưu tiên.
Đặc biệt là những cái cổ vật.
Mà họ đã xếp vào.
Những cái danh sách.
giống như anh ninh vừa chia sẻ
Chúng ta đã phải có phân loại.
Có chiến lược.
Có kế hoạch.
Thì xếp vào những cái danh sách.
Mà chúng ta cần hồi hương khẩn cấp.
Thì những cái việc đó.
Là họ có một cơ chế.
Rất là đặc biệt.
Và hồi hương rất là nhanh.
Thì vậy chúng ta cũng cần.
Phải có những cái nghiên cứu.
và chúng ta xây dựng
kế hoạch chiến lược như vậy
thì chúng ta mới tiến hành được
Chúng tôi cũng nhận thấy.
Ví dụ như Campuchia.
hay là Thái Lan.
Hay là một số các quốc gia.
Thì cái việc hồi hương.
Cổ vật họ tiếp nhận.
Nó rất là nhanh chóng.
Còn ở Việt Nam của chúng ta đấy.
Thì những cái khó khăn.
Như chúng ta đã đặt ra ban đầu.
Thế thì cái mấu chốt.
Của vấn đề ở chỗ.
Nó vẫn là đồng bộ.
Từ cái việc là.
Các cái quy định.
Rồi về cơ chế.
Tôi nghĩ là cái cơ chế.
cũng là một cái rất là quan trọng
Ví dụ như cơ chế về đấu giá.
Cơ chế đấu giá.
Là cần phải nhanh.
Và có nguồn lực sẵn sàng.
Thế thì việc đề xuất.
cái chuyện đó
Chúng ta lập quỹ.
Để chúng ta có thể quyết định.
Được cái việc đó nhanh.
Mà vẫn đúng quy định.
Bên cạnh cái việc.
Chúng ta ban hành.
Các cái văn bản quy phạm pháp luật.
Thì cái việc.
Mà chúng ta phải có.
Một cái kế hoạch.
Cho cả cái nguồn lực.
Nguồn lực từ.
Cái nguồn lực kinh tế.
Rồi các cái quy trình.
Và cái cơ chế.
Để vận hành cái đó.
Nó nhanh chóng.
Cái đó nó rất là quan trọng.
Như anh Ninh cũng vừa nói.
Chúng ta làm hết.
Cái quy trình quay xong.
Thì không thấy.
Cổ vật đâu nữa rồi.
và chúng ta còn không biết
Nó ở đâu để chúng ta tìm nữa.
Thì đấy là những cái mà.
Tôi cho rằng là.
Cũng là cái nút thắt.
Đầu tiên mà chúng tôi nhận thấy đã.
Còn sau đó là.
Cái chuyện mà chúng ta.
Nhận tài trợ.
Nếu mà cơ chế của chúng ta.
Nhận tài trợ.
Mà vẫn các cái thủ tục.
Hoặc là những cái thủ tục.
Nó rất là khó khăn.
Mà bản thân cái người làm tài trợ.
Người ta cũng thấy mệt mỏi.
Khi mà tài trợ.
Cho những cái công việc này.
Cái đấy cũng là cái khó khăn.
Khi mà chúng ta kêu gọi tài trợ.
Thế rồi cái tôn vinh.
Đôi khi những nhà tài trợ.
Người ta cũng chưa cần gì.
Đến cái bù đắp hay tôn vinh đâu.
Nhưng mà cái việc.
Mà đưa về được thuận lợi.
với những người
Người ta thực sự yêu di sản.
Người ta cũng chưa tính toán gì cả.
Thì cái khó khăn đến với họ.
Họ cũng đã giảm được.
Cái sự nhiệt huyết.
trong cái việc của chúng ta
Chung tay của những người tài trợ đó.
Hay là của cộng đồng người Việt.
Ở nước ngoài.
Thì với những khó khăn như vậy.
Họ có thể nỗ lực ở nước ngoài.
Rồi bao nhiêu bộ ban ngành.
Và của những cơ quan chuyên môn.
Rồi đến lúc chỉ cần một cái.
Cái khó khăn.
một cái vướng mắt nào đó
Chúng ta lại để cho cổ vật như.
và người ta nhìn thấy
Những cổ vật tình trạng bảo quản.
Hay là đưa về trong nước.
Nó gặp nhiều cái khó khăn vướng mắc.
Và lại khó khăn như vậy.
Thì cũng sẽ rất dễ dẫn nản lòng.
Thì tôi cho rằng là.
Tất cả những cái đó nó.
Nó phải là nhiều yếu tố cộng lại.
Chứ nó không chỉ có vấn đề.
Là chúng ta cứ nỗ lực.
Thì chúng ta cố gắng.
Của một phía ai đó.
Thì tôi nghĩ chưa đủ.
Nó phải đồng bộ tất cả những cái đó.
Từ quy định cho tới cơ chế.
Cho tới những cái hình thức.
Mà chúng ta kêu gọi.
Rồi tài trợ các cái phương thức.
Và cái việc hồi hương cổ vật.
Thì nó rất nhiều con đường khác nhau.
Chúng ta cũng sẽ từng bước.
Rồi xây dựng quy trình.
Cho từng cái hình thức một.
Để chúng ta có thể là.
Có những cái việc làm nó khoa học.
Để làm sao cuối cùng như tôi nói.
Là mục tiêu là đưa về hiện vật.
Được an toàn nhất.
Được biết là Việt Nam mới chỉ tham gia.
Cái công ước của UNESCO năm 1970.
Mà chưa tham gia một số.
Những cái công ước.
Hiến chương khuyến nghị.
Về di sản văn hóa.
Và bảo vệ cổ vật.
Về cái điều này.
Thì Cục Di sản Văn hóa.
Ông Ninh ạ.
Ông nghĩ sao ạ?
Chúng ta vẫn có thể tham gia tất cả những cái công ước của UNESCO đưa ra cơ mà.
tất cả những cái công ước

Trái phép tài sản văn hóa.
Việt Nam đã tham gia.
Và rất là nhiều các quy định.
Đã được đưa vào luật.
Cụ thể như là.
Trong luật di sản văn hóa.
Học luật dân sự.
Cũng có những cái điều.
trong năm một nghìn chín trăm tám mươi tám mười chín
Liên quan đến việc.
Cấm buôn bán trái phép.
Hoặc là vận chuyển trái phép.
Di vật cổ vật.
còn đối với công ước một nghìn chín trăm bảy mươi
Thì Việt Nam mình cũng đã.
Tham gia và có nhiều.
Những cái thành quả rất là tốt.
Trong cái việc.
Chống buôn bán.
Từ thời điểm đó đến nay.
Thì cái việc mà.
Mất cắp cổ vật.
Trộm cắp cổ vật.
Tại bảo tàng là gần như là không có.
Bảo tàng công lập gần như là không có.
Tại di tích.
Thì cũng hạn chế rất là nhiều.
So với những năm trước.
Năm 2000.
Hoặc là nội luật hóa.
Các cái quy định.
Của công ước.
Khá là có hiệu quả.
chính cái công ước một nghìn chín trăm bảy mươi
Nó có một số những cái.
Cho cái việc.
Các quốc gia thực hiện.
trong cái việc là
chống buôn bán giải phép
Nhưng cái việc mà hoàn trả.
Tài sản văn hóa.
Được cho là buôn bán trái phép.
Hoặc là đã được.
Trong cái việc là.
Buôn bán trái phép.
Để có thể các nước.
Thực hiện được.
Điển hình như là.
Cái việc các nước.
thực hiện công ước một nghìn chín trăm bảy mươi
Là khá là hiếm.
Ấn vàng Hoàng đế Chí Bảo.
Được liệt vào danh sách.
Là một trong những.
Hiện vật được hồi hương.
Theo cái tinh thần.
của công ước một nghìn chín trăm bảy mươi
Chính vì những cái sự khó khăn.
trong việc thực hiện công ước một nghìn chín trăm bảy mươi
Cũng đã yêu cầu.
Cái hiệp hội.
Có trụ sở tại Ý.
Trong việc là.
Xây dựng những cái.
Liên quan đến.
Cái việc vận chuyển.
Cấm buôn bán trái phép.
Vận chuyển trái phép.
Tài sản văn hóa này.
Và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đang giao cho.
Cục Di sản Văn hóa.
Trong việc nghiên cứu.
Để tham gia.
Cái công ước.
uniroa một nghìn chín trăm chín mươi năm này
Và cái công ước.
thì nó rất là phù hợp
với cái công ước một nghìn chín trăm bảy mươi
Và các cái văn bản.
Liên quan đến di vật.
Trong luật di sản văn hóa hiện hành.
Đặc biệt là.
Rất là phù hợp.
Với các quy định.
Liên quan đến luật.
Di sản văn hóa.
Dự thảo luật di sản văn hóa.
Trong những thời gian tới.
Thì cục Di sản Văn hóa.
Cũng sẽ khẩn trương.
Cái việc đánh giá.
Khả năng của Việt Nam.
Tham gia cái công ước.
Đưa ra 199 năm nay.
Và báo cáo lãnh đạo bộ.
Trình các cấp.
Tham gia cái công ước này.
Chúng tôi cũng đã gặp gỡ.
Rất nhiều những chuyên gia.
Về cổ vật.
Chuyên gia về di sản văn hóa.
Thì tôi thấy các vị cho rằng.
Đã đến lúc chúng ta.
Cần có một cái thị trường.
Cổ vật hợp pháp.
Và cái thị trường đấy.
Do nhà nước điều tiết.
Nhà nước giám sát.
Đấy là cách.
Để chúng ta gìn giữ.
Cái cổ vật.
Chảy máu cổ vật.
Ra nước ngoài.
Thị trường mua bán cổ vật này.
Thì các vị nghĩ sao?
Trong luật di sản văn hóa sửa đổi.
Bổ sung lần này.
Chúng ta có đưa vào hay không ạ?
Thị trường mua bán cổ vật.
Thì trong luật di sản văn hóa.
Lần này cũng đã có.
Có những quy định.
Trong việc là.
Tổ chức cá nhân.
Được phép sưu tầm.
Thông qua nhiều hình thức.
Trao tặng, hiến tặng.
Rồi mua bán.
Theo luật dân sự.
Mua bán theo luật.
Vào đầu tư.
Qua cái hình thức là.
Như vậy là cái quy định.
Về thị trường mua bán.
Di vật cổ vật.
Bảo vật quốc gia.
Là khá là rõ ràng.
Đối với cả các cái di vật cổ vật.
Quốc gia trong nước.
Ngoài ra để thực hiện được.
cái việc này
Một cách minh bạch hơn.
Thì luật cũng đã quy định.
Và sửa đổi.
Cái việc là đăng ký.
Di vật cổ vật.
Một cách thuận tiện hơn.
Đơn giản hơn.
Trong thủ tục hành chính.
Để đảm bảo.
Cái cổ vật này.
Với cơ quan nhà nước.
Và từ đó.
Thì có những cái hoạt động mua bán.
Hợp pháp hơn.
Kinh doanh di vật cổ vật.
Ở trong nước ấy.
Hiện nay đang được coi.
Là một ngành nghề.
Kinh doanh có điều kiện.
Sau nhiều lần.
Thì các cái thủ tục hành chính.
Để đăng ký.
Được kinh doanh.
Di vật cổ vật.
Khá đơn giản.
Khá là thuận tiện.
Cho các nhà đầu tư.
Và các nhà cá nhân tổ chức.
Và hy vọng rằng là.
Di sản văn hóa ra đời.
Và các văn bản hướng dẫn.
Thi hành luật được ban hành.
Thì cái thị trường.
Mua bán di vật cổ vật.
Được minh bạch hơn.
Rõ ràng hơn.
Tôi cũng hy vọng rằng.
Sau khi mà luật di sản văn hóa sửa đổi.
Được ra đời.
Được bổ sung.
Thì chúng ta sẽ có những cái luật.
Nó cụ thể hơn.
Nó hoàn hảo hơn.
Và nó đồng bộ hơn.
Để làm sao mà.
Như các vị cũng đã đưa ra là.
Nó được hoàn toàn trả về.
Nơi nó sinh ra.
Một cách trọn vẹn nhất.
Một cách nhanh nhất.
Và một cách an toàn nhất.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
Hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia.
chương trình các nghề văn hóa của chúng tôi
Thưa quý vị các bạn.
Để có cuộc hồi hương cổ vật.
Trở về cố hương.
Được nhanh nhất.
Thuận lợi nhất.
Bên cạnh hoàn thiện.
Hệ thống hành lang pháp lý.
Tích cực đàm phán.
Thông qua con đường ngoại giao.
Chúng ta cần sẵn sàng.
Một nguồn lực.
Để tham gia đấu giá.
Nếu đã xác định.
Cổ vật đó.
Có nguồn gốc từ Việt Nam.
Nắm bắt thông tin nhanh nhạy.
Và tham gia đấu giá.
Là con đường ngắn nhất.
Để đưa cổ vật.
Việt Nam hồi hương.
Chương trình Góc nhìn văn hóa.
tuần này của chúng tôi
Xin tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.